Sáu đối tượng bao gồm Lê Gia Bảo, Bùi Văn Tiên, Phan Văn Tình, Lê Phú Toàn, Võ Hùng Giỏi và Phạm Quốc Hiển.
Trước đó, 5 đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam 11 đối tượng cùng về hành vi này.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 15 tháng 10, trong lúc ăn uống tại một quán nhậu.
Nhóm của 11 đối tượng trên đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Phan Hữu Lộc.
Khi thấy nhóm của Lộc bỏ chạy, các đối tượng trên đã về nhà lấy hung khí rồi tìm người trong nhóm của Lộc đánh.
Phát hiện thấy Lộc, Trần Gia Huy cùng với Lê Phú Toàn, Phan Văn Tình đuổi đánh và ép lên xe chở đến khu vực cả nhóm đang tập trung.
Đến nơi, 11 đối tượng trên đã bao vây, dùng tay chân đánh Lộc ngã xuống đường.
Riêng Vũ đã dùng cây đinh ba đâm hai nhát vào người Lộc.
Khi thấy lực lượng công an tuần tra, cả nhóm bỏ chạy, Lộc được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Công an tỉnh Hòa Bình vừa bắt quả tang đối tượng vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Tăng vật thu giữ gồm 9 bánh heroin có trọng lượng hơn 3 kg.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4 trên tuyến quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tổ công tác của Công an tỉnh Hòa Bình trong khi thực hiện nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 6.
Phát hiện xe ô tô chạy theo hướng Điện Biên, Hà Nội.
Trên xe có hai người đàn ông có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua khám xét phát hiện trong hành lý của đối tượng có cất giấu 9 bánh heroin.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng trên, đưa về trạm cảnh sát giao thông Tân Lạc để xác minh.
Quá trình đấu tranh tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên là Vàng A Bông và Hồ A Trở.
Số ma túy 9 bánh ma túy trên, các đối tượng được thuê vận chuyển từ Điện Biên xuống Bắc Ninh.
Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thị Thùy Dung.
Trú tại tỉnh Quảng Trị vừa bị đội cảnh sát điều.
Tra tội phạm về ma túy công an tp Huế bắt quả tang.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Thị Thùy Dung đang cất giấu trên người hai gói ni lông.
Có chứa tinh thể rắn màu trắng có tổng trọng lượng gần 100 gram.
Kết quả giám định đây là loại ma túy methamphetamine.
Tiến hành khám xét phòng trọ của Dung, tổ công tác tiếp tục thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong có chứa ma túy loại này có tổng trọng lượng là hơn 1,7 gram và nhiều loại ma túy tổng hợp khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế củng cố hồ sơ để chuyển giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế thụ lý.
Sau gần một ngày gây án, đối tượng cướp tài sản là Nguyễn Văn Tao vừa bị lực lượng công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ.
Bước đầu đấu tranh, Nguyễn Văn Tao khai nhận vào khoảng 13 h ngày 19 tháng 4.
Tao và bạn gái vào một nhà nghỉ ở xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre tâm sự.
Sau khi quan hệ tình dục, Tao đã nảy sinh.
Ý định cướp tài sản của bạn gái, dùng quần áo, băng keo, ga trải giường trói cô gái lại.
Đe dọa cướp lấy một đôi bông tai, một nhẫn, một bộ vòng tay, một điện thoại di động và một số tiền.
Xe mô tô của nạn nhân và bỏ trốn về nhà ở Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tuy nhiên trên đường bỏ trốn về nhà, Tao đã làm rơi mất số trang sức cướp được.
Còn chiếc xe mô tô, đối tượng tháo biển số rồi đem gửi xe vào bãi giữ xe của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang.
Sau khi thu giữ xe mô tô, cơ quan công an đã thu giữ chiếc điện thoại và biển số xe mà đối tượng đã cất giấu tại nhà.
Theo bản tin vào chiều ngày 20 tháng 4 của Bộ Y tế cho biết có thêm 10 ca mắc COVID-19 là người nhập cảnh.
Đã được cách ly ngay tại Hà Nội, Đà Nẵng, Hưng Yên, Nghệ An và Hòa Bình.
Việt Nam hiện nay có 2.801 bệnh nhân, trong ngày có 15 ca bệnh được công bố khỏi bệnh.
Và tính đến 18 giờ ngày 20 tháng 4, Việt Nam có tổng cộng 1.
570 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm ở trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 910 ca.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 20 tháng 4, 10 ca mắc mới đều được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.